Vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Đắk Nông vừa bắt khẩn cấp Đỗ Văn Minh, bí thư Đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng để làm rõ xác người chết cháy trong xe bán tải.
Trước đó vào khoảng 7 giờ ngày 4 tháng 5, người đi đường phát hiện quốc lộ 28 đoạn qua địa giới hành chính thôn Bon Bơ Nơ, xã Đắc Som, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông.
Xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 51C 71570 bị cháy rụi. Bên trong xe này có một thi thể người bị cháy đen biến dạng hoàn toàn và không thể xác định được nhân thân.
Đăng ký chủ sở hữu xe ô tô này là Đỗ Văn Minh, bí thư đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định người có liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này là Đỗ Văn Minh.
Vào ngày 10 tháng 5, các trinh sát đã bắt giữ Đỗ Văn Minh khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Phước.
Theo người dân địa phương, thời gian qua Đỗ Văn Minh có xảy ra mâu thuẫn với một người cháu.
Tại tiểu khu Pa Khen, thị trấn Nông Trường, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, Công an huyện Mộc Châu đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối tượng bị bắt là Giàng An Nụ, sinh năm 1958, trú tại tiểu khu Pa Khen, thị trấn Nông Trường, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, thu giữ một khẩu súng ngắn quân dụng K77.
Bên trong có 7 viên đạn, một viên đã lên nòng.
Đối tượng Nụ là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm theo quyết định truy nã số 06 ngày 25 tháng 5 năm 2007 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.